Triều cường dâng cao đã khiến nhiều tuyến đường ở nội ô thành phố Cần Thơ như Mậu Thân, Lý Tự Trọng, Nguyễn Thần Hiến, Trần Văn Hoài, Nguyễn Văn Trỗi, Nguyễn Ngọc Trai bị ngập nặng.
Đây là đợt triều cường cao nhất tại Cần Thơ tính từ đầu mùa nước nổi đến nay.
Ngập sâu nhất là đoạn đường Mậu Thận, đoạn qua cầu Rạch Ngỗng 1 đến ngã tư với đường Nguyễn Văn Cừ, khu vực Huỳnh Cương, quanh bờ hồ Sáng Thổi và một số khu dân cư tự phát có hệ thống hạ tầng kém ở quận Ninh Kiều.
Nước từ các kênh rạch và hệ thống cống đã dâng ngập toàn bộ mặt đường, nước ngập vỉa hè, tràn vào nhà dân, làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt của người dân nội ô.
Do ảnh hưởng biến đổi theo chiều cường, với tác động nước đầu nguồn đổ về, mực nước trên sông Hậu sẽ tiếp tục tăng lên.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão Cần Thơ khuyến cáo, người dân cần chủ động phương án trước khi diễn biến lũ kết hợp triều cường sẽ gây ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất và sinh hoạt của người dân ở các quận nội đô Ninh Kiều, Cái Răng, Bình Thủy.